Như Trung Quốc, Nhật Bản, Ả Rập Xê Út, Mỹ.
Nếu như trước đây, chiều cao và số lượng của các tòa nhà chọc trời là tiêu chí thể hiện vai trò và sự thịnh vượng của các thành phố lớn.
Thì giờ đây, các siêu thành phố trong tương lai hứa hẹn không chỉ khủng về tầm vóc, quy hoạch, số lượng các tòa nhà chọc trời hay số lượng cư dân sống ở đó.
Đây còn là cuộc chạy đua về mặt công nghệ và những tiện ích mà các thành phố này mang lại cho các cư dân của chúng.
Thậm chí con người còn có tham vọng xây dựng các khu định cư mới trên sao Hỏa hay mặt trăng.
Có lẽ chúng ta đang ở rất gần thời kỳ hoàng kim của kiến trúc đô thị.
Thế nhưng, trong tiến trình đô thị hóa và toàn cầu hóa của các thành phố, đôi khi các cư dân đô thị chợt nhận thấy rằng.
Ngoài những ưu thế và cơ hội mà thành phố hiện đại có thể mang lại thì cuộc sống ở đó cũng rất cô đơn và lạnh nhạt.
Sự phân hóa giàu nghèo cũng ngày càng rõ rệt hơn khi số người nghèo ở thành phố gia tăng.
Tốc độ đô thị hóa càng nhanh, họ càng bị đẩy ra xa hơn.
Khái niệm trung tâm và vùng ven từ đó đã được định hình.
Ngoài ra, vấn đề ứng phó với biến đổi khí hậu, tình trạng thiếu hụt năng lượng hay bảo vệ thành phố trước nguy cơ khủng bố.
Đang thực sự trở thành những vấn đề lớn trong tiến trình đô.
Thị hóa.
Thành phố toàn cầu, một khái niệm không còn xa lạ.
Với những trung tâm đầu não chỉ huy các hoạt động kinh tế quốc tế và tầm ảnh hưởng vượt ra khỏi biên giới quốc gia.
London, New York, Tokyo là nơi đặt đại bản doanh của những tập đoàn xuyên quốc gia trong nhiều lĩnh vực như tài chính, công nghệ, dịch vụ và giải trí.
London có dân số hơn 7 triệu người với hơn 300 ngôn ngữ được sử dụng và khoảng 3,4 triệu lao động.
Nơi đây đã trở thành trung tâm kinh tế hàng đầu của châu Âu và của cả thế giới từ thế kỷ 19.
Thành phố sở hữu môi trường văn hóa.
Và di sản nghệ thuật độc đáo, được đánh giá là một thủ đô năng động và đầy sức sống bậc nhất, thu hút gần 30 triệu lượt du khách mỗi năm.
Hậu quả của Brexit có thể khiến vị thế của London không còn được như trước, song đây vẫn được coi là thành phố hàng đầu thế giới.
New York, quê hương của phố Wall, là một trong những trung tâm kinh tế cực kỳ quan trọng kể từ sau năm.
1945, 350 ngân hàng nước ngoài có mặt ở thành phố New York.
Cùng với 2.500 công ty tài chính nước ngoài khác.
Ngân hàng Dự trữ New York lớn nhất trong hệ thống của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ, chuyên đưa ra các quy định về tài chính cũng như chính sách tiền tệ quốc gia, có ảnh hưởng rất lớn đến kinh tế thế giới.
Là nơi Liên Hợp Quốc đặt tổng hành dinh nên thành phố này cũng là một trung tâm quan trọng về các vấn đề quốc tế.
Đây cũng là nơi có môi trường văn hóa đa dạng và vô cùng đặc sắc, với hơn 1/3 dân số vốn không được sinh ra trên đất Mỹ và 170 ngôn ngữ được sử dụng.
Tokyo có dân số lớn nhất thế giới, 37,8 triệu người.
Tokyo cũng đạt chỉ số GDP thành phố cao nhất, đồng thời cũng là thị trường chứng khoán lớn thứ hai thế giới sau New York.
Tokyo tuy là một trong những thành phố đắt đỏ nhất thế giới, nhưng vẫn thu hút một lượng lớn khách du lịch mỗi năm bởi vẻ đẹp của những tòa lâu đài cổ kính.
Nét quyến rũ của những công trình kiến trúc hiện đại và nhịp sống năng động hàng đầu châu Á. Đây còn là một trung tâm công nghệ lớn của thế giới.
Nhiều thập kỷ nay, New York, London, Tokyo là những trung tâm tài chính không thể bị đánh bại trong bất cứ bảng xếp hạng nào.
Tuy nhiên, chi phí đắt đỏ, sự già cỗi hay không gian ngày một thu hẹp sẽ khiến chúng bị đe dọa bởi những thành phố trẻ hơn, năng động hơn như Seoul, Singapore, Doha, Panama, Frankfurt, Toronto.
Nhưng với vai trò là đại diện kinh tế chính trị trong khu vực và thế giới, thành phố toàn cầu cũng chịu nhiều sức ép hơn từ những vấn đề toàn cầu.
Trong đó nổi lên vấn đề phân hóa mạnh mẽ giữa người giàu và người nghèo ở đô thị.
Sự phát triển của các đô thị cũng tiềm ẩn những cái bẫy về sự bất bình đẳng.
Có một thực tế là các thành phố càng phát triển thì số người thất nghiệp và không có nhà ở càng nhiều.
Dân số ở đô thị gia tăng là động lực cho phát triển kinh tế, nhưng cũng kéo theo nhiều rủi ro, khiến khoảng cách giàu nghèo gia tăng.
Ước tính tới năm 2050, 70% dân số thế giới sẽ sống ở các đô thị, tăng khoảng 50% so với hiện nay.
Hiện tại, các thành phố lớn ở những nước phát triển có xu hướng phát triển mạnh hơn về tầm ảnh hưởng quốc tế của nó, mà trong đó chủ yếu là ảnh hưởng về tài chính và văn hóa.
Trong khi đó, các nước đang phát triển có tốc độ đô thị hóa nhanh hơn dưới hình thức gia tăng dân số và kiến trúc nhà cao tầng.
Tuy vậy, chiến lược phát triển đô thị song song với giải pháp khống chế bùng nổ dân số ở các thành phố sẽ là bài toán lớn đối với các nước đang phát triển.
Dù là siêu đô thị hay thành phố toàn cầu, bức tranh về các thành phố lớn tuy rực rỡ sắc màu nhưng đâu đó vẫn cần có những gam màu xám như một sự kết nối, làm cho bức tranh càng thêm nổi bật.
Ông Terry Farrell, một kiến trúc sư ở thành phố London tin rằng kiến trúc của mỗi thành phố, dù cổ kính hay hiện đại, đều mang trong nó hơi thở của quá khứ và nét đặc trưng văn hóa.
Đây chính là những gam màu xám cần thiết cho bức tranh đô thị.
Điều mà tôi thấy tự hào về thành phố của mình với tư cách là một kiến trúc sư, đó là những công trình kiến trúc đặc trưng có thể khiến mọi người nhận ra nó.
Chúng tôi xây dựng các tòa nhà và chính chúng đã góp phần tạo nên cuộc sống của chúng tôi.
Bộ mặt của thành phố luôn thay đổi cùng với sự phát triển của nền kinh tế, xã hội và điều đó là cần thiết. Nhưng thay đổi thế nào để vẫn giữ được dáng dấp riêng thì lại là điều đáng phải bàn.
Chúng ta đang sống trong một thế giới toàn cầu hóa và chúng ta đang ngày càng phụ thuộc vào ảnh hưởng quốc tế về thương mại, thỏa thuận, giao dịch.
Tuy nhiên, ngày càng có nhiều người lo sợ rằng vì những ảnh hưởng quốc tế này, chúng ta sẽ mất giá trị địa phương của mình, nghệ thuật địa phương của mình và phong tục tập quán của mình.
Họ quan tâm và đôi khi sợ hãi đối với mỗi công trình kiến trúc.
Ngoài việc xóa đi nỗi sợ hãi này thì điều quan trọng hơn là nó phải góp phần cải thiện cuộc sống của những người sống cùng với nó.
Phát biểu của ông Thomas.
Chủ tịch của quỹ Hayat Foundation.
Nhà tài trợ cho giải thưởng kiến trúc Pritzker hay giải Oscar của ngành kiến trúc.
Cũng chính là lý do để ban tổ chức trao giải thưởng danh giá này cho kiến trúc sư người Chile Alexandro Aravena.
Alessandro Aravena vốn là một kiến trúc sư không mấy tiếng tăm, song được mệnh danh là kiến trúc sư của người nghèo.
Trong khi các đồng nghiệp mải mê với những công trình lớn mang tính biểu tượng.
Lại hướng đến khách hàng là những người nghèo tại các đô thị.
Những người đang phải vật lộn để có được một chỗ ở tươm tất giữa thành phố chật chội và đắt đỏ.
Và công trình nhà ở cho người có thu nhập thấp của Alessandro Aravena đã đáp ứng được tiêu chí mà ban giám khảo của giải thưởng kiến trúc Pritzker 2016 đưa ra.
Alejandro Aravena đã đi tiên phong trong việc sáng tạo kiến trúc ứng phó với những thách thức lớn của thế kỷ 21.
Các công trình của anh mang lại lợi ích kinh tế cho những đối tượng thiệt thòi trong xã hội, giảm nhẹ tác động của thiên tai, giảm tiêu thụ năng lượng và cung cấp không gian công cộng.
Một cách sáng tạo và đầy cảm hứng, Alejandro cho thấy cách thức tốt nhất mà kiến trúc sư có thể cải thiện cuộc sống của người dân.
Các tòa nhà chọc trời được coi như là một giải pháp hữu hiệu để tận dụng diện tích quỹ đất chật hẹp ở đô thị và làm tăng số lượng dân cư sinh sống trong các tòa nhà.
Song đây cũng là một rào cản ngăn chặn sự tương tác giữa con người với con người, con người với môi trường tự nhiên.
Alexandro Aravena và nhóm thiết kế của anh đã thực hiện hơn 2.500 ngôi nhà dành cho những người có thu nhập thấp ở các thành phố của Chile.
Các dự án nhà ở của Alessandro Aravena thành công ở chỗ chúng không chỉ có giá thành hợp lý mà còn là những thiết kế mở để người sử dụng tự điền vào chỗ trống theo ý thích khi cần mở rộng không gian sống.
Anh gọi đó là kiến.
Trúc 50-50, tức là một nửa công trình là của kiến trúc sư và một nửa là của người sử dụng.
Ý tưởng thiết kế những tiểu nhà linh hoạt này của Alessandro Aravena xuất phát từ những khu nhà ổ chuột ở thành phố Santiago, nơi anh đang sinh sống.
Đây thực sự là một cuộc cách mạng trong việc xây dựng nhà ở xã hội ở những nước đang phát triển.
Cách đây 10 năm, chúng tôi nhận dự án xây dựng nhà ở đầu tiên.
Cho 100 gia đình nghèo.
Mỗi căn hộ chỉ rộng 36 m² và chi phí xây dựng chỉ bằng 1/3 chi phí cho một căn hộ thuộc diện nhà ở xã hội có diện tích tương tự. Mientras no lo podíamos contar, quizás tampoco lo queríamos creer. Así que desde el momento que es público, creo que finalmente somos capaces de.
Nếu căn cứ vào giá cả thị trường lúc bấy giờ thì không có giải pháp nào cho bài toán này.
Kiểu nhà cho phép mở rộng là giải pháp duy nhất chúng tôi có thể nghĩ ra.
Sau một năm, giá trị của mỗi căn nhà đã tăng gấp 3 lần.
Thay vì bán nó, chủ nhân của các căn nhà đều thích ở lại và tiếp tục cải thiện nơi ở của họ.
Giá thành thấp, có khả năng mở rộng và gia tăng giá trị trong tương lai.
Mô hình nhà ở 50-50 đang được triển khai tại 30 thành phố của Chile.
Và bắt đầu được ứng dụng tại Mexico và một số quốc gia lân cận khác.
Phát triển các thành phố lớn để thông qua đó giúp nâng cao chất lượng cuộc sống của người dân.
Là một cuộc đấu tranh mang tính chiến lược và lâu dài.
Đúng như chủ nhân của giải thưởng kiến trúc Pritzker 2016 Alexandre Aravena từng nói.
Kiến trúc nên là công cụ để cân bằng giữa đặc quyền cá nhân và lợi ích tập thể.
Kiến trúc nên mang sứ mệnh xã hội hơn là đeo bám những thứ đẹp đẽ vô hồn.